Thưa quý vị, nhằm tháo gỡ khó khăn cho khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã, ngày 23 tháng 4,
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam phối hợp với Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Giải pháp tháo gỡ vướng mắt trong tiếp cận vốn tín dụng đối với khu vực kinh tế tập thể.
Đến cuối tháng 2 năm 2024, tín dụng đối với hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã đạt hơn 6.000 tỷ đồng.
Giảm 1,69% so với cuối năm 2023 cho khoảng 1.200 hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã.
Theo Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, 10% hợp tác xã được vay vốn từ quỹ hỗ trợ phát triển hợp tác xã.
Số liệu khảo sát trên 300 hợp tác xã thì đến 80% hợp tác xã phải vay ở thị trường phi chính sách.
Với lãi suất cao, thời gian ngắn, chủ yếu phục vụ cho đáo nợ, trở vốn tín dụng.
Nguồn vốn hiện giờ càng phát triển là nguồn vốn càng cao.
Hợp tác xã nếu không huy động được vốn, không có cái nguồn vốn như các doanh nghiệp thì không thể phát triển mạnh.
Đó là cái điều chắc chắn. Hợp tác xã Công bằng Thuận An thì hiện giờ đang tự lực thôi, nội lực.
Chứ còn như vậy thì chứng tỏ là không mạnh được.
2023 chúng tôi cũng cần gần 2 tỷ tiền để chúng tôi đưa sản xuất kinh doanh.
Nhưng mà mới thực hiện được hơn 1 tỷ đối với các quỹ thuộc hệ thống liên minh.
Và cũng chưa tiếp cận được các cái nguồn vốn của các tổ chức tín dụng cũng như ngân hàng thương mại.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động của khu vực kinh tế tập thể.
Hợp tác xã vốn tín dụng được xem là yếu tố quyết định cho phát triển.
Vì vậy, cần hoàn thiện hệ thống chính sách cũng như tìm ra giải pháp tháo gỡ về nguồn vốn cho hợp tác xã.
Tôi tin rằng là phải hiện nay có các bộ ngành cùng với liên minh, chúng tôi sẽ đề xuất một cách cụ thể.
Đồng bộ các chính sách và thực hiện theo dạng thí điểm.
Thí điểm, thí điểm, thí điểm khi nó đã.
Nó đã hình thành, nó đã bài bản, chúng ta mới ra một cái chính sách đồng bộ.
Các nhà khoa học, nhà quản lý, các chuyên gia đã tập trung thảo luận giải quyết ba nhóm vấn đề.
Đánh giá một cách toàn diện về thực trạng tiếp cận vốn tín dụng, phân tích khó khăn, vướng mắc và nguyên nhân.
Đề xuất các giải pháp để khơi thông nguồn vốn tín dụng cho phát triển kinh tế tập thể.